Chuyển sang những thông tin về tình hình giao thông mới cập nhật.
Thưa quý vị, chiều qua mùng 3 tháng 12, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh xác nhận đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh đối với Trần Hoàng An, 26 tuổi.
Và Trần Văn Út, 31 tuổi, về tội chống người thi hành công vụ.
Hai bị can trên được xác định là hai trong số những người có mặt trong vụ tấn công.
Cán bộ trạm cảnh sát giao thông Tân Túc thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an.
Thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày 1 tháng 12 trên đường Nguyễn Văn Linh, huyện Bình Chánh.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 1 tháng 12, Đại úy Hồ Trọng Nghĩa và Thượng úy Huỳnh Phúc Đạt.
Cán bộ của trạm cảnh sát giao thông Tân Túc đang làm nhiệm vụ tuần tra trên đường Nguyễn Văn Linh.
Thì phát hiện Trần Hoàng An không đội mũ bảo hiểm đi xe máy ngược chiều trên đường.
Ngoài việc không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông, An còn dùng điện thoại quay clip.
Và còn hành hung hai cảnh sát giao thông.
Đây cũng là bài học cho những người vi phạm luật giao thông nhưng lại còn có hành vi.
Chống đối với lực lượng thi hành pháp luật.
Cao điểm cuối năm khi hoạt động vận tải hành khách hàng hóa đường thủy tại thành phố Hồ Chí Minh tăng cao.
Cũng là lúc công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy được đẩy mạnh.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 còn nhiều diễn biến phức tạp.
Ngoài việc tăng cường tuần tra xử lý vi phạm, công tác tuyên truyền phòng chống dịch bệnh trên sông cũng được chú trọng.
Cùng với các đầu mối giao thông quan trọng như sân bay, bến xe, nhà ga.
Thì tại các cảng biển, bến phà, bến đò cũng là nơi tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.
Việc tuyên truyền nhắc nhở người dân, chủ phương tiện vận tải tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Tại những nơi này đang được cơ quan chức năng thành phố Hồ Chí Minh tăng cường hơn trong những ngày qua.
Thành phố Hồ Chí Minh với hệ thống sông ngòi kênh rạch có chiều dài gần 1.000 km.
Cùng hệ thống cảng biển, cảng thủy nội địa và bến thủy nội địa trải rộng khắp nơi.
Chính vì vậy, công tác bảo đảm an toàn giao thông đường thủy.
Đặc biệt là trong cao điểm cuối năm luôn được đặc biệt quan tâm.
Trong đó, thành phố tập trung việc xây dựng văn hóa giao thông đường thủy.
Nhằm chuyển biến về nhận thức và hành động của người dân.
Chủ phương tiện tuân thủ chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là đường thủy thì các cái chủ bến đò ngang, bến khách tăng cường cái công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Nhất là đảm bảo cái việc nhắc nhở cái người tham gia phương tiện là phải thực hiện đầy đủ cái việc mà mặc áo phao.
Hoặc là có cái dụng cụ cầm tay để đảm bảo cái an toàn giao thông.
Để ngăn ngừa và hạn chế tai nạn giao thông đường thủy trong thời điểm cuối năm.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tăng cường hơn nữa sự phối hợp giữa các lực lượng liên ngành trong công tác tuần tra, kiểm tra.
Xử lý các chủ phương tiện vi phạm, tuyên truyền sâu rộng đến người dân những quy định an toàn khi hoạt động tham gia giao thông trên sông nước.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa giao Sở Giao thông Vận tải chủ trì cùng Sở Xây dựng và các đơn vị liên quan.
Xem xét phương án đề xuất đầu tư xây dựng nút giao thông Hoàng Quốc Việt và nút giao thông Cổ Nhuế.
Đơn vị tư vấn đưa ra phương án xây dựng bố trí hầm dọc theo đường Hoàng Quốc Việt, chui qua đường vành đai 3.
Trong đó phần hầm kín được bố trí trong phạm vi nút giao, phần hầm hở thiết kế với đường Hoàng Quốc Việt kéo dài.
Đến nút giao đường Trần Vĩ. Dự kiến tổng mức đầu tư theo phương án này hơn 880 tỷ đồng.
Đối với nút giao thông Cổ Nhuế, tư vấn đề xuất nghiên cứu phương án bố trí hầm dọc theo đường Tây Hồ Tây.
Chui qua đường vành đai 3. Dự kiến tổng mức đầu tư phương án này hơn 1.010 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Giao thông Vận tải tham mưu báo cáo trước ngày 10 tháng 12 năm.